Trong thời gian qua, một số khó khăn vướng mắc được doanh nghiệp nêu ra như quy định chung của pháp luật về hợp đồng dân sự, các hợp đồng dân sự thông dụng theo quy định của pháp luật dân sự.
Đó là những nội dung của diễn đàn đối thoại tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp trong thực thi pháp luật về hợp đồng dân sự vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Bộ Tư pháp và các chuyên gia đã trao đổi, giải đáp những thắc mắc khó khăn của các doanh nghiệp trong thực thi hợp đồng, giải quyết các bất đồng tranh chấp trong kinh doanh.
Giúp các doanh nghiệp nắm bắt và vận dụng hiệu quả quy định của pháp luật về hợp đồng dân sự.